hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thứ trưởng Bộ Y tế cùng đoàn công tác của Bộ Y tế đã làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về phối hợp phòng chống dịch và điều trị người bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng làm việc cùng đoàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn nêu rõ.
Sự hỗ trợ của các cục, vụ, viện của Bộ Y tế cũng như các bệnh viện trực thuộc bộ trên địa bàn Hà Nội.
Với ngành y tế thủ đô cũng là trách nhiệm, tình cảm với thủ đô.
Chúng tôi đánh giá cao sự vào cuộc nỗ lực, trách nhiệm của ngành y tế Hà Nội.
Cũng như các đơn vị của Bộ Y tế, của các bộ ngành được giao nhiệm vụ đồng hành cùng Y tế Hà Nội phòng chống dịch.
Thứ trưởng Bộ Y tế nói.
Về phía Bộ Y tế sẽ có những chỉ đạo sát sao, cụ thể các bệnh viện trực thuộc.
Cùng trao đổi với đề xuất của các bộ ngành giao cho các bệnh viện bộ, ngành trên địa bàn.
Dành giường bệnh phù hợp để điều trị bệnh nhân COVID-19 nhưng vẫn đảm bảo công tác khám chữa bệnh thông thường.
Bộ Y tế cho rằng việc tổ chức hệ thống ba tầng điều trị đã có nhiều kết quả tốt trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, Thứ trưởng cho rằng các bệnh viện trung ương và bệnh viện tầng 3 của Hà Nội.
Được giao nhiệm vụ hỗ trợ tuyến dưới cần thực hiện theo mô hình bệnh viện chị em.
Không chỉ hỗ trợ bệnh viện tầng 2 mà còn cả tầng 1 và trạm y tế lưu động.
Theo hình mạng lưới để có thể chủ động trong hỗ trợ.
Phó Chủ tịch Chử Xuân Dũng thay mặt Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cảm ơn Bộ Y tế, các bệnh viện trung ương.
Các bệnh viện bộ ngành thời gian qua đã hỗ trợ Hà Nội trong phòng chống dịch.
Như lấy mẫu xét nghiệm, tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, đặc biệt là công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đó là sự chia sẻ về trách nhiệm, nhưng trên hết là tình cảm dành cho Hà Nội, Phó Chủ tịch Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Hôm nay, Bộ Y tế và Hà Nội cùng trao đổi để cùng tháo gỡ khó khăn trong điều trị.
Đặc biệt là vấn đề thanh toán chi phí trả kinh phí điều trị.
Chúng ta phối hợp với nhau trong công tác điều trị nhịp nhàng hơn, đặc biệt trong xử lý các tình huống cụ thể.
Sự điều phối chuyển tầng điều trị phù hợp rất quan trọng, Phó Chủ tịch Chử Xuân Dũng nói.
Đồng thời nêu rõ thành phố luôn chủ động trong phòng chống dịch, không bị động.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho rằng Hà Nội rất cần các bệnh viện trung ương.
Bộ ngành tham gia phòng chống dịch cùng y tế Hà Nội.
Sở Y tế Hà Nội tiếp thu các kiến nghị của Hà Nội cần có một sở chỉ huy chống dịch.
Và kết nối giao ban điều trị hàng ngày giữa Hà Nội và các bệnh viện tuyến trung ương.
Bộ ngành hỗ trợ, đồng hành cùng Hà Nội.